Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã quyết định sẽ mở phiên tòa xét xử vụ án bé gái 8 tuổi ở Bình Thạnh.
Bị mẹ kế bạo hành đến chết sau thời gian thụ lý lại.
Theo đó, hội đồng xét xử ấn định ngày 25 tháng 11 sẽ mở phiên xử.
Chủ tọa là thẩm phán Nguyễn Văn Tuấn, Phó Chánh Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Có 4 luật sư bảo vệ cho bị hại, 3 luật sư bào chữa cho hai bị cáo và 5 người làm chứng.
Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái là bố của cháu bé bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.